Là điểm nóng trong đợt bùng phát dịch lần này, tỉnh Bắc Giang đã trải qua những ngày tháng vô cùng khó khăn vất vả để chiến đấu với giặc Covid-19.
Trong trận chiến đầy cam go, vất vả ấy, không thể làm nản chí ý chí quyết tâm của mỗi chúng ta.
Mỗi người một nhiệm vụ, nhưng dù ở bất cứ cương vị, chức trách hay là nhiệm vụ nào thì tất cả đều làm tốt công việc của mình.
Sức mạnh tổng hợp và ý chí quyết tâm sẽ sớm đưa Bắc Giang đến ngày chiến thắng dịch bệnh.
Và những nỗ lực không mệt mỏi của đội ngũ tuyến đầu làm nhiệm vụ để ngày hôm nay chúng ta chứng kiến và đón nhận niềm vui.
Khi có trên 2.000 bệnh nhân nhiễm COVID-19 đã khỏi bệnh trở về với gia đình trong niềm hạnh phúc hân hoan.
Ngay sau khi tiếp nhận điều trị bệnh nhân, đội ngũ y bác sĩ tại Bệnh viện Giã chiến số 2 tỉnh Bắc Giang.
Đã bắt tay ngay vào công việc trong sự khẩn trương, tranh thủ từng phút từng giờ để giành lại sức khỏe, sự sống cho người bệnh.
Nhà thi đấu được trưng dụng để làm bệnh viện.
Nhiều khó khăn trở ngại gặp phải, nhưng tất cả đã vượt qua bởi những nỗ lực quyết tâm bất kể ngày đêm của những chiến sĩ áo trắng. Trên mặt trận chống dịch này ai ai cũng như vậy thôi chứ không chỉ riêng lực lượng công an nhân dân. Bởi vì dịch đến và với chúng ta thì nó như là thách thức với một người cán bộ y tế cũng như là giặc đến.
Đối với lại lực lượng vũ trang thì chúng ta cùng nhau chiến đấu, quyết tâm đoàn kết chiến đấu để cùng nhau chống dịch. Đấy, thì chúng ta đã thắng 3 đợt rồi, đây là đợt thứ tư nặng nề nhất, thì chúng ta càng quyết tâm càng đoàn kết thì chúng ta sẽ càng chiến thắng sớm. Với quyết tâm ấy, đến nay đã có trên 300 bệnh nhân điều trị tại Bệnh viện Dã chiến số 2 được ra viện trong niềm vui, niềm hạnh phúc.
Cũng chẳng biết nói gì hơn, chỉ biết cảm ơn y bác sĩ và tất cả.
Mọi điều dưỡng ở bệnh viện 192 ạ.
Với cảm xúc của một người bác sĩ cùng đoàn đã tham gia trực tiếp điều trị cho những bệnh nhân Covid nằm điều trị tại đây.
Cũng như tâm trạng chung của tất cả các đội ngũ bác sĩ.
Một là cảm thấy niềm vui và niềm hạnh phúc khi mà nhìn thấy những người bệnh của mình khỏe mạnh.
Thứ hai nữa là cũng xin chúc các bệnh nhân đã khỏi bệnh, mạnh khỏe về nhà tiếp tục cách ly và thực hiện theo cái quy định của Bộ Y tế.
Bệnh viện phục hồi chức năng hiện tiếp nhận trên 700 bệnh nhân điều trị tại hai cơ sở.
Trong đó cơ sở thu dung điều trị tại trường cao đẳng Ngô Gia Tự trên 500 người.
Những ngày qua, đội ngũ y bác sĩ đã cố gắng ngày đêm để điều trị chăm sóc cho bệnh nhân.
Đến nay nhiều bệnh nhân đã có chiều hướng tích cực.
Mặc dù dịch bệnh cũng đã được kiểm soát, nhưng số lượng người bệnh vẫn đang điều trị tại hai cơ sở của chúng tôi vẫn là hiện tại vẫn trên 500.
Nhưng với tinh thần quyết tâm để làm thế nào chăm sóc người bệnh tốt nhất và nhanh ra viện nhất.
Thì đội ngũ y bác sĩ chúng tôi vẫn quyết tâm và làm nỗ lực hết sức để chăm sóc cho người bệnh ổn định và sớm ra bệnh viện nhanh nhất.
Để lại công việc gia đình cho những người thân, đội ngũ tuyến đầu làm nhiệm vụ đã và đang căng mình để điều trị cho các bệnh nhân bị covid 19.
Và con số bệnh nhân được khỏi bệnh, ra viện sẽ tiếp tục tăng lên theo từng ngày.
Đây là những cố gắng không mệt mỏi của cả hệ thống chính trị, đặc biệt là quyết tâm của đội ngũ tuyến đầu sớm đưa Bắc Giang trở lại trạng thái bình thường.